Kính chào quý vị và các bạn, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin kinh tế tiêu dùng hôm nay, Chủ nhật ngày 6 tháng 6.
Sau đây là thông tin chi tiết.
Tại An Giang, sau thời gian phát hiện tình trạng rạn nứt dọc bờ sông Châu Đốc, cặp tuyến tỉnh lộ 957, đoạn thuộc ấp An Thạnh, thị trấn An Phú.
Một đoạn bờ sông dài khoảng 70 mét đã sạt lở xuống sông, làm ảnh hưởng đến 6 nhà dân, buộc phải di rời khẩn cấp đến nơi an toàn.
Khoảng 10 giờ ngày năm tháng 6, một đoạn bờ sông Châu Đốc dài khoảng 70 mét chạy cặp tuyến tỉnh lộ 957 thuộc tổ 44 ấp An Thạnh, thị trấn An Phú.
Đã sạt lở xuống sông, ăn sâu vào đất liền từ 10 đến 15 mét.
Khu vực sạt lở có một đoạn rất nghiêm trọng dài hơn 30 mét, sâu khoảng 18 mét.
Điểm sạt lở cách đường tỉnh lộ 957 gần 20 mét, đe dọa tuyến giao thông huyết mạch từ huyện An Phú đi thành phố Châu Đốc.
Rất may vụ sạt lở không gây thiệt hại về người.
Nhưng ảnh hưởng đến 6 nhà dân, buộc phải di rời khẩn đến nơi an toàn.
Trong đó hai nhà dân bị sụp phần nhà bếp và công trình phụ xuống sông.
Để đảm bảo an toàn về tính mạng, tài sản của người dân, chính quyền địa phương đã vận động di rời 6 hộ dân về nhà tạm của người thân.
Huy động các lực lượng hỗ trợ người dân di rời nhà, tài sản đến nơi an toàn.
Đồng thời kéo dây, lắp biển báo tạm để hướng dẫn, cảnh báo người dân không đi vào khu vực nguy hiểm.
Và thông báo đến các hộ lân cận khu vực cảnh báo có nguy cơ sạt lở để chủ động ứng phó khi có tình huống xảy ra.
Chủ động di rời đến nơi an toàn.